Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức khởi công xây dựng tuyến đường 991B nối quốc lộ 51 với hệ thống cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương vào tháng 8 năm 2016, có tổng mức đầu tư gần 4.000 tỷ đồng.
Với tổng chiều dài gần 10 km, điểm đầu tuyến giao với đường Hội Bài Tóc Tiên, điểm cuối tuyến giao với đường liên cảng Cái Mép Thị Vải.
Đây là dự án có quy mô lớn nhóm A, mặt cắt ngang 35 m với 4 cầu vượt, cùng hệ thống cấp thoát nước và chiếu sáng hiện đại.
Khi hoàn thành sẽ là tuyến giao thông vận tải quan trọng, vận chuyển hàng hóa cho cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Các trung tâm logistics và các khu công nghiệp trong khu vực.
Dự kiến đến năm 2024, đường 991B sẽ chính thức vận hành và đi vào sử dụng.